Cũng trong ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Về tăng cường công tác tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành tuyên truyền tới phụ huynh học sinh lợi ích của vaccine phòng covid mười chín.
Nhằm tạo sự đồng thuận trong công tác tiêm chủng cho trẻ em, nhất là nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Để đảm bảo điều kiện an toàn cho học sinh đến trường trong năm học mới.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương rà soát, lập danh sách học sinh từ 5 đến dưới 18 tuổi chưa tiêm chủng.
Hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ để tổ chức các điểm tiêm chủng phòng covid mười chín.